Thưa quý vị, vào chiều nay 15 tháng 5, phiên phúc thẩm vụ án xảy ra tại công ty Việt Á.
Tiếp tục với phần trình bày nội dung kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thanh Long một lần nữa khai đã nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ.
Số tiền này ông đã nộp khắc phục toàn bộ, được cấp sơ thẩm ghi nhận và tuyên mức án 18 năm tù về tội danh nhận hối lộ.
Theo bị cáo Long, trước phiên phúc thẩm diễn ra, ông cùng gia đình nộp thêm 1 tỷ đồng.
Còn bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương trình bày đã nộp 27 tỷ đồng khắc phục hết hậu quả của vụ án.
Phiên phúc thẩm hôm nay còn ghi nhận một số bị cáo khác cũng nộp thêm tiền để phục hậu quả của vụ án.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Nam Liên, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế tự nguyện nộp 500 triệu đồng.
Bị cáo Liên cùng nhóm bị cáo cung cấp nhiều tình tiết mới như nhân thân tốt, gia đình có công với cách mạng.

để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật

Đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục tìm kiếm người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các tổ chức có liên quan giai đoạn 2.
Kết quả điều tra xác định, từ năm 2018 đến năm 2020, các đối tượng có liên quan tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư Quang Thuận, Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại Tp Hcm.
Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sunny World và các tổ chức khác đã có hành vi gian dối, làm trái quy định của pháp luật, tạo lập 25 gói trái phiếu.
Với tổng giá trị 30.081 tỷ đồng để bán cho người mua, các trái chủ, huy động tiền và chiếm đoạt.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định những trái chủ sở hữu 25 mã trái phiếu do 4 công ty phát hành nêu trên.
Tại thời điểm khởi tố vụ án hình sự là bị hại của vụ án và đã ủy thác cho Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an các tỉnh, thành phố tiếp nhận thông tin, lấy lời khai bị hại để xem xét giải quyết.
Tuy nhiên, còn nhiều người không hợp tác hoặc đã chuyển nơi cư trú, không đến trình báo.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, bảo đảm quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu trên.
Khẩn trương đến phòng cảnh sát kinh tế công an các tỉnh, thành phố, nơi người bị hại cư trú.
Hoặc nơi phát sinh hợp đồng mua bán trái phiếu, phối hợp làm việc, cung cấp thông tin, tài liệu.
Hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu hoặc chuyển đơn đề nghị theo mẫu của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ban hành để được xem xét giải quyết, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an không có căn cứ để xem xét, giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Danh Dương, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 14 tháng 5, tại một nhà trọ ở phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, lực lượng công an bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó tại phòng trọ do Danh Dương thuê, công an đã thu giữ tang vật gồm một bịch ni lông và một đoạn ống nhựa.
Bên trong có chứa ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra tại một phòng trọ khác có 4 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng, 6 viên đạn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với 5 cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh gồm Đinh Thanh Trung.
Dương Quang Tuấn, Nguyễn Trung Học, Nguyễn Ngọc Thắng và Nguyễn Văn Trường về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan điều tra, sáng ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh tiến hành kiểm tra phòng khách sạn Bình Minh.
Ở phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh đã phát hiện 5 cầu thủ cùng 5 cô gái đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, công an thu giữ các chất ma túy gồm MDMA, ketamin.
Tại cơ quan điều tra, năm cầu thủ đều khai nhận cùng thống nhất góp tiền mua ma túy và chuẩn bị các dụng cụ, đồ vật để sử dụng ma túy.
Trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ, một đối tượng vừa bị công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận ra quyết định tạm giữ.
Đó là Mai Nhật Long sinh năm 1992, trú tại xã Thành Hải, thành phố Phan Rang.
Tháp Chàm. Trước đó, lực lượng công an nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng trộm cắp chiếc xe máy. Được không?
Qua xác minh, lực lượng công an phát hiện Mai Nhật Long là đối tượng nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, Mai Nhật Long đã có thái độ chống đối và đánh cảnh sát khu vực vào vùng mặt, buộc lực lượng công an phải khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Long đã thừa nhận về hành vi trộm cắp xe máy và chống người thi hành công vụ của mình.
Được biết, Long đã từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ 4 đối tượng có hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ 4 khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Trước đó ngày 11 tháng 5, qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra phòng trọ của Ngô Thị Tươi và Lại Văn Tiến.
Ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột thì phát hiện hai đối tượng này đang tàng trữ hai khẩu súng kiểu dạng súng rulo.
Cùng ba viên đạn.
Đấu tranh nhanh, Tiến khai nhận một khẩu súng Tiến liên hệ mua của Nguyễn Tấn Toàn ở tỉnh Gia Lai với giá 5 triệu đồng.
Khẩu còn lại Tiến nhờ Nguyễn Đình Tấn Phát đặt mua qua mạng với giá 900.000 đồng.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Phát lên cơ quan làm việc.
Đồng thời cử một tổ công tác đến tỉnh Gia Lai bắt khám xét khẩn cấp nhà ở của Toàn.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ của Toàn một khẩu súng dài, một khẩu súng ngắn, 7 viên đạn cùng nhiều máy móc phương tiện dùng để chế tạo súng.
Bước đầu Toàn khai nhận đã mua các phương tiện máy móc trên về để chế tạo súng bán kiếm lời.
Tháng 2 năm 2024, sau khi Tiến liên hệ đặt mua súng thì Toàn đã lên mạng xã hội Facebook tìm mua một khẩu súng bằng kim loại dạng súng rulo có ổ đạn dạng xoay với giá 900.000 đồng.
Sau đó Toàn mang về nhà độ chế thay đổi kích thước.
Ổ xoay tiếp đạn vừa với viên đạn cao su rồi bán cho Tiến với giá 5 triệu đồng.
họ xoay tiếp đạn vừa với viên đạn cao su rồi bán cho tiến với giá năm triệu đồng
Bán nó với giá là 5 triệu đồng. Bản thân em cũng thích chế tạo súng, là em mới phát có đặt một khẩu súng nhựa, bản năng nhựa trên mạng về để gửi cho súng cho anh Toàn độ chế.
Sau đó gửi lên lại để nhìn vào đó là bắt chước làm theo để chế tạo một khẩu súng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã gửi giám định 4 khẩu súng trên để có cơ sở xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
qua vụ việc trên cơ quan công an cũng có thể giám định bốn khẩu súng trên
Cũng khuyến cáo đến người dân tuyệt đối không chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mọi hành vi vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.